Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu Châu Văn Mỹ vừa bị cơ quan Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao bắt giữ.
Liên quan đến việc nhận tiền hối lộ của một phụ nữ tại khách sạn.
Tối 11 tháng 11, cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao bắt quả tang Châu Văn Mỹ sinh năm 1970.
Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu đang nhận hối lộ của một nữ bị can sinh năm 1985.
Chú huyện Hòa Bình, tại khách sạn trên địa bàn phường 1 thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Được biết, ông Mỹ yêu cầu nữ bị can trong vụ án hình sự trộm cắp tài sản phải quan hệ tình dục.
Và đưa 100 triệu đồng thì sẽ cho hưởng án treo.
Cùng ngày, ông Đặng Quốc Khởi, Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu xác nhận việc cơ quan điều tra.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao bắt quả tang ông Mỹ khi đang nhận hối lộ.
Theo ông Khởi, do ông Mỹ bị bắt quả tang nên vụ việc này Tòa án Nhân dân tỉnh chưa nhận được thông tin.
Từ cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Dự kiến ngày 14 tháng 11, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao sẽ có văn bản thông báo cho Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu.
Về việc bắt quả tang ông Mỹ nhận hối lộ.
Để có tiền tiêu xài, Tài đã rủ bạn của mình đột nhập vào trường cũ tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Rồi trộm cắp 16 chiếc máy tính xách tay mang đi tiêu thụ.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam Nguyễn Văn Tài, 17 tuổi.
Chú tỉnh Đắk Lắc và Lý Văn Khánh, 16 tuổi, trú tại tỉnh Lào Cai để điều tra.
Theo kết quả điều tra, Tài và Khánh quen biết nhau qua một thời gian sống lang thang ở tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Mới đây, Tài rủ Khánh đột nhập vào trường trung học cơ sở và trung học phổ thông Đông Du.
Ở phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột trộm cắp tài sản.
Sau đó cả hai kéo cửa sổ.
Vào lớp học lục lọi lấy 16 chiếc máy tính xách tay của học sinh với tổng giá trị trên 250 triệu đồng.
Sau khi lấy được máy tính, hai đối tượng mang đến thành phố Hồ Chí Minh bán 6 chiếc lấy tiền tiêu xài.
Ngày 18 tháng 10, Tài và Khánh mang số máy tính còn lại ra tỉnh Vĩnh Phúc tiêu thụ.
Thì bị công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt giữ.
Trong lúc tuần tra trên địa bàn thành phố Sóc Trăng, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Sóc Trăng.
Đã kịp thời khống chế, bắt giữ đối tượng Đỗ Dương Anh Kiệt.
Trú tại phường 1, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng về hành vi cướp giật tài sản.
Ngày 11 tháng 11, đối tượng Đỗ Dương Anh Kiệt điều khiển xe máy có lắp thêm một biển số xe khác bên ngoài.
Đi trên tuyến đường Lê Lợi, phường 6, thành phố Sóc Trăng.
Đối tượng phát hiện một phụ nữ đi xe máy cùng chiều, trên cổ có đeo sợi dây chuyền màu vàng.
Nên đã chạy xe áp sát rồi ra tay cướp giật sợi dây chuyền trên.
Lúc này tổ công tác của công an thành phố Sóc Trăng đang tuần tra.
Nghe tiếng truy hô đã tiến hành truy đuổi và bắt giữ đối tượng cùng tang vật ngay sau đó.
Qua làm việc, đối tượng khai nhận ngoài vụ cướp giật trên thì từ khoảng cuối năm 2020 đến nay.
Đối tượng đã thực hiện hàng loạt vụ cướp giật tài sản trên địa bàn.
Được biết Đỗ Dương Anh Kiệt là đối tượng nghiện ma túy.
Hôm nay, Công an xã Phú Đức, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với Phan Minh Tín, sinh năm 1993, trú tại xã Phú Đức, huyện Long Hồ.
Về hành vi báo thông tin giả không đúng sự thật đến cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Trước đó, Tín khai nhận khi đang điều khiển xe mô tô lưu thông trên đoạn đường từ xã Phú Đức đến xã Long An.
Thì bị bốn thanh niên chặn đường và dùng dao đe dọa cướp số tiền gần 30 triệu đồng.
Được biết số tiền bị mất là số tiền hàng mà Tín giao cho khách trong một ngày.
Và trên đường đem tiền về nộp cho quản lý công ty thì bị cướp.
Tuy nhiên, qua đấu tranh xác minh thì không có vụ cướp nào xảy ra.
Trên địa bàn như Tín khai báo.
Qua làm việc, Phan Minh Tín đã thừa nhận vụ việc bị cướp trên là giả, không đúng sự thật.
Mục đích của Tín là lấy số tiền trên để trả nợ cá nhân.
Phan Minh Tín đã bị xử phạt số tiền 2.500.000 đồng.
Về hành vi báo thông tin giả không đúng sự thật đến cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Và đồng thời cho đối tượng ký cam kết không tái phạm.
Do mâu thuẫn trong lúc ăn nhậu, Phạm Văn Tiện sinh năm 1990, chú tỉnh Ninh Thuận.
Đã dùng dao đâm Lê Hà Quang, chú cùng địa.
Phương tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Sau khi ngồi nhậu cùng bạn bè, Tiện và Quang xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Tiện đã dùng dao lấy trong bếp quán nhậu đâm trúng bụng Quang gây tử vong.
Được sự vận động của lực lượng công an, Tiện đã đến đầu thú tại công an xã Thanh Hải.
Huyện Ninh Hải. Vụ việc đang được hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, bia rượu không chỉ gây tổn hại đến sức khỏe mà còn là nguyên nhân.
Để dẫn đến các vấn đề về an.
Ninh trật tự. Nhiều người sau khi sử dụng rượu bia đã không kiểm soát được lý trí dẫn đến hành vi bạo lực.
Đến khi nhận ra thì đã quá muộn. Phản ánh của phóng viên thời sự tại tỉnh Hậu Giang.
Tối ngày 22 tháng 9, trên đường đi nhậu về thì Lê Đại Hữu nhớ lại mâu thuẫn với quản lý.
Một nhà trọ ở khu vực 3, phường Ngã Bảy, thành phố Ngã Bảy và một thanh niên đang thuê phòng.
Tại đây 2 ngày trước. Lúc này, Lê Đại Hữu nhờ bạn trở đến nhà trọ rồi dùng dao tự chế.
Tấn công người quản lý, đứt lìa cánh tay trái. Sau khi gây án.
Hữu đã đến cơ quan công an đầu thú.
Cũng vì ma men mà Cao Văn Sinh, sinh năm 1983, chú huyện Châu Thành đã trở thành.
Đứa con bất hiếu với chính cha ruột của mình. Mặc dù nạn nhân nhanh chóng được đưa đi cấp cứu.
Nhưng đã không qua khỏi, còn Sinh thì phải trả giá bằng những ngày tháng tù tội do lỗi lầm.
Của mình gây ra. Nó nhậu rồi mình xỉn có người kè vô rồi mình vô buồn nằm cái nửa tiếng đồng hồ rồi thấy ông chữ rồi xảy ra có chuyện. Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Hậu Giang xảy ra hơn chục vụ án mạng.
Và trên 60 vụ cố ý gây thương tích. Trong số này có rất nhiều vụ có liên quan đến rượu bia.
Qua điều tra các vụ án xâm hại tính mạng, sức khỏe thời gian đầu năm 2022.
Đến nay thì cho thấy là đa số các vụ án là có cái nguyên nhân từ cái việc mà bị can có sử dụng.
Rượu bia trước đó. Có trường hợp là giữa bị can và nạn nhân không có mâu thuẫn từ trước. Tuy nhiên.
Qua quá trình sử dụng rượu bia thì phát sinh mâu thuẫn dẫn đến việc đánh nhau và hậu quả là xâm hại.
Tính mạng sức khỏe xảy ra. Từ đó cho thấy là đây là một tình trạng đáng để cảnh báo.
Uống rượu bia vào thì nồng độ cồn trong máu nó tăng lên, mà khi tăng nó dưỡng cái ngược cho phép rồi.
Nó kích thích thần kinh trung ương. Chính cái vấn đề mà kích thích trung ương này ở trong.
Trạng thái say rượu thì nó rối loạn về hành vi, trong một loạt rối loạn như tôi nói đó là rối loạn.
Về tư duy, rối loạn về hoạt động, hành động, rối loạn về cái cảm giác, đặc biệt rối loạn về hành vi.
Rất là nguy hiểm, như hành vi như hay kích động nè, nói nhiều gây hấn, không kiềm chế bản thân, đó, mất tự.
Chủ. Thành ra có một sự việc nhỏ thì người ta không kiềm chế, không làm chủ bản thân được thì.
Dễ gây hấn và kích động có thể tham.
Việc lạm dụng rượu bia khiến không kiểm soát được hành vi trong lúc say, gây ra nhiều hậu quả.
Nghiêm trọng. Ngoài ra, nó còn có thể dẫn đến ngộ độc và nhiều chứng bệnh khác cũng như mất an toàn.
Khi tham gia giao thông. Do đó mỗi người chúng ta cần cân nhắc khi sử dụng rượu bia, đừng để ma men.
Dẫn lối đánh mất sức khỏe, tương lai và hạnh phúc gia đình như những vụ việc đáng tiếc vừa qua.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Ngô Quyền.
Thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác. Đối tượng Trần Đức Thành sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú.
Tại 60/256 Đà Nẵng, phường Cầu Tre, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng. Và đối tượng Trần Đức Hải.
Sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại 60/256 Đà Nẵng, phường Cầu Tre, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m77 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau mép phải. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Phúc Hậu, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Đoài.
Phường Hải Sơn, quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng về tội chứa mại dâm. Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm.
Dưới sau mép phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng.
Truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Mọi hành động bao che chứa chấp.
Các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.